Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa thông qua nghị quyết về điều chỉnh quy hoạch ba loại rừng, gồm rừng đặc dụng, rừng phòng hộ và rừng sản xuất.
Việc điều chỉnh sẽ tạo thuận lợi trong thu hút đầu tư, triển khai các dự án phát triển kinh tế và bảo vệ rừng.
Việc điều chỉnh quy hoạch lại ba loại rừng được thực hiện theo nghị quyết của Quốc hội về điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm 2030.
Kế hoạch sử dụng đất kỳ cuối 2016-2020 cấp quốc gia về việc phân bổ chỉ tiêu sử dụng đất cấp quốc gia và nhằm mục đích điều chỉnh, khắc phục những hạn chế bất cập trong quy hoạch ba loại rừng thời gian qua.
Theo Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên, thời gian qua do chậm rà soát, điều chỉnh quy hoạch ba loại rừng nên việc thu hút đầu tư và triển khai các dự án gặp rất nhiều khó khăn.
Việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất rừng sang đất không phải lâm nghiệp và trồng rừng thay thế có nhiều sai sót nên dẫn đến nhiều dự án sai phạm về trình tự thủ tục.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên và các sở ngành liên quan kiểm điểm rút kinh nghiệm và xử lý những trường hợp sai phạm, báo cáo lên Chính phủ.